Đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp Tết 2020, các hãng hàng không dự kiến tiếp tục bổ sung thêm chỗ trên các đường bay nội địa, tương đương hơn 1.000 chuyến bay.
Số chuyến tăng thêm này nằm trong giai đoạn cao điểm từ ngày 9 tháng 1 đến ngày 8 tháng 2 năm 2020, tức ngày 15 tháng Chạp đến ngày 15 tháng Giêng.
Vietnam Airlines sẽ bổ sung thêm 190.000 chỗ, tương đương gần 1.000 chuyến bay trên các đường bay nội địa.
Trong khi đó, Jetstar Pacific cũng tăng thêm gần 40.000 chỗ, tương đương hơn 220 chuyến bay nội địa.
Bamboo Airways sẽ cung ứng tổng cộng gần 1 triệu ghế trên toàn mạng nội địa, tăng gần 700.000 chỗ, tương đương 3.600 chuyến bay so với cùng kỳ.
Trước đó, Vietjet Air cũng đã mở bán vé Tết sớm hơn các hãng khác bắt đầu từ ngày 15 tháng 8 năm 2019, khi còn hơn 5 tháng mới đến Tết 2020.
Các hãng cũng khuyến cáo hành khách mang hành lý đúng số kiện, trọng lượng và kích thước quy định để bảo đảm an toàn bay và không phải đóng phí quá cước.